Tiếng về những vấn đề nổi cộm. Trước khi bị bắt tạm giam để điều tra về những phát ngôn vi phạm pháp luật, bà liên tục lên sóng trò chuyện, livestream nào cũng thu hút lượt xem khổng lồ.
Bên cạnh việc bàn luận thế sự, một trong những điều dễ thấy ở các video của nữ đại gia này là những màn khoe độ giàu có, đặc biệt là khoe kim cương.
Báo Vietnamnet với bài viết Cơ ngơi nghìn tỷ ông Dũng Lò Vôi giao cho bà Nguyễn Phương Hằng đề cập đến việc bà Nguyễn Phương Hằng được biết tới là vợ ông Huỳnh Uy Dũng.
Sau khi thay chồng quản lý công ty Đại Nam, bà Phương Hằng nổi tiếng vì vướng phải lùm xùm.
Ông Dũng được gọi là Dũng Lò Vôi, là một trong những người giàu nhất Việt Nam.
Trong live stream gần đây, bà Nguyễn Phương Hằng cho biết tài sản của vợ chồng bà Kim Cương và sổ đỏ được tính bằng ký là chuyện bình thường.
Chưa kể đến các siêu xe lên đến 40, 50 tỷ đồng một chiếc.
Trước khi về làm vợ ông Dũng Lò Vôi, bà Hằng là vợ của ông Trần Văn Thìn.
Hai người đã đăng ký kết hôn vào tháng 10 năm 2006 và có một con gái chung.
Đến ngày 10 tháng 1 năm 2008, ông Thìn và bà Hằng thuận tình ly hôn.
Bà Hằng được trực tiếp nuôi con chung.
Ngày 8 tháng 6 năm 2010, bà Hằng tổ chức đám cưới với đại gia Dũng Lò Vôi.
Năm 2012, bà Hằng sinh cho ông Dũng Lò Vôi cậu con trai tên Huỳnh Hằng Hữu.
Ngoài bé Hằng Hữu, bà Hằng còn có 3 người con nữa.
Theo các công ty kiểm toán, khối tài sản của ông Dũng có thể lên đến hàng chục nghìn tỷ đồng nếu cổ phần hóa.
Tuy nhiên, nhiều lần chia sẻ trên báo chí, đại gia này không quá để tâm đến tiền bạc bởi ông xác định tiền bạc chỉ là vật ngoài thân.
Cơ nghiệp của vợ chồng bà đại gia này gắn với công ty cổ phần Đại Nam, doanh nghiệp do bà Hằng giữ chức tổng giám đốc điều hành CEO.
Theo Cổng Thông tin Quốc gia về Doanh nghiệp, ông Dũng là người đại diện pháp luật của Công ty Cổ phần Đại Nam.
Công ty cổ phần Đại Nam được ông Dũng Lò Vôi lập ra năm 1996.
Công ty này hiện đăng ký kinh doanh 127 ngành nghề, trong đó hoạt động chính là bất động sản với nhiều quỹ đất lớn tại Bình Dương.
Ha tại khu công nghiệp Sóng Thần 2, gần 534 ha tại khu công nghiệp Sóng Thần 3, khu du lịch Đại Nam 450 ha.
Khu công nghiệp Sóng Thần 1 có diện tích 178 ha, hoàn thành năm 1995 với tổng vốn đầu tư 245 tỷ.
Còn khu công nghiệp Sóng Thần 2 có diện tích 313 ha, tổng vốn đầu tư 423 tỷ đồng.
Đang đạt tỷ lệ lấp đầy cho thuê lên đến 96,5%.
Khu công nghiệp Sóng Thần 3 rộng 534 ha, tổng vốn đầu tư 936 tỷ, tỷ lệ lấp đầy 67.
Đại Nam đang quản lý vận hành hai khu công nghiệp Sóng Thần 2 và 3.
Ngoài ra, Đại Nam còn là chủ đầu tư của loạt dự án ở Bình Dương, khu đô thị trung tâm hành chính huyện Dĩ An 66 ha.
Khu nhà ở Sóng Thần 2 4,3 ha, khu tái định cư Sóng Thần 2, khu đô thị thương mại dịch vụ Sóng Thần.
Khu dân cư Tân An 2, khu dân cư Đại Nam.
Khu du lịch Đại Nam mới là công trình mang tên tuổi của ông Dũng Lò Vôi được nhiều người biết đến.
Dự án được xây dựng tại phường Hiệp An, thành phố Thủ Dầu Một, có tổng diện tích hơn 700 hectare.
Với quy mô đầu tư 6.000 tỷ đồng, được khởi công xây dựng từ năm 1999 đến năm 2008 mới chính thức mở cửa đón khách.
Dự án này bao gồm rất nhiều dịch vụ vui chơi giải trí như trường đua Đại Nam, vườn bách thú, đền thờ, biển nhân tạo, nông trại.
Trong đó, trường đua phức hợp 5 trong 1, nơi có thể tổ chức được cả đua ngựa, đua chó, đua mô tô phân khối lớn lẫn đua xe F1.
Được biết, trường đua Đại Nam là ý tưởng xây dựng từ vợ ông Dũng, bà Nguyễn Phương Hằng.
Với tổng vốn đầu tư hơn 2.000 tỷ đồng trên diện tích hơn 60 ha.
Ngoài công ty Đại Nam, vợ chồng ông Huỳnh Uy Dũng và bà Nguyễn Phương Hằng liên quan tới nhiều doanh nghiệp khác tại Bình Dương.
Như công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch Đại Nam Thần Tiên, công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn và xây dựng Đại Nam.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tân Khai, Công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng gia Tân Định.
Tháng 5 năm 2020, ông Huỳnh Uy Dũng bất ngờ tuyên bố sẽ ngừng kinh doanh và chuyển vai trò điều hành cho vợ ông là bà Nguyễn Phương Hằng.
Để tập trung vào công việc thiện nguyện bằng cách bán những tài sản ông đã tạo dựng trong hơn 40 năm qua để giúp đời giúp người.
Trong đợt bùng phát dịch COVID-19 vừa qua, Đại Nam cũng gây nhiều chú ý khi trao tặng oxy cho các tuyến đầu chống dịch.
Đồng thời chi hàng ngàn tỷ đầu tư xây dựng nhà máy găng tay, phục vụ nhu cầu tăng cao trong bối cảnh dịch còn diễn biến phức tạp.
Trước khi bị bắt, bà Nguyễn Phương Hằng từng khoe kim cương nguyên mâm, sổ đỏ cân ký.
Dẫn thông tin trong bài viết có tiêu đề trước khi bị bắt, bà Nguyễn Phương Hằng từng khoe kim cương nguyên mâm, sổ đỏ cân ký.
Trên Pháp luật và Bạn đọc. Bên cạnh cơ ngơi du lịch Đại Nam, trước khi bị khởi tố và bắt tạm giam.
Nữ đại gia Nguyễn Phương Hằng từng khoe số trang sức kim cương có giá trị hàng nghìn tỷ đồng của mình cùng những tài sản giá trị.
Là người mê kim cương và sở hữu bộ sưu tập nhiều trang sức quý giá, mỗi lần xuất hiện bà lại đeo những trang sức khác nhau cho dân tình rửa mắt.
Bài viết có tiêu đề: trước khi bị bắt, bà Nguyễn Phương Hằng từng khoe kim cương nguyên mâm, sổ đỏ cân ký trên Pháp luật và bạn đọc, có đề cập đến việc bà Phương Hằng từng kể mình có khoảng 20-30 viên kim cương cỡ bự 45 carat, dây chuyền cũng là kim cương cỡ 300 carat. Còn những viên nhỏ hơn, vòng tay thì không biết bao nhiêu mà kể.
Nữ đại gia tuyên bố mình chơi kim cương theo ký, tính bằng mâm chứ không phải bằng viên nữa.
Bà từng kể, không phải tôi khoe của đâu, mà là của khoe tôi đó quý vị.
Tôi rất tự hào vì ở bên nước ngoài, người ta kêu tôi là người phụ nữ quý giá bởi vì những viên kim cương tôi chơi rất đắt tiền.
Tôi sưu tầm kim cương nhiều năm nay rồi và đong theo ký.
Mươi tuổi tôi rất tự hào vì mình thuộc đẳng cấp quốc tế và thỏa mãn đam mê.
Các hãng bán kim cương lớn nhất thế giới đều biết đến tôi là người Việt Nam, tôi tự hào về điều đó.
Theo đó, nữ đại gia tuyên bố về đồ chơi kim cương thì khó ai ở Việt Nam có thể bì lại mình.
Do bà chơi những món hiếm có, không thể tưởng tượng được, có tiền cũng chưa chắc mua được.
Bà cảm thấy kiêu hãnh vì mình là người phụ nữ thành công, có khả năng theo đuổi đam mê xa xỉ.
Không ít lần bà quay cận cảnh mâm kim cương của mình cho thiên hạ ngắm qua màn hình.
Theo lời bà Phương Hằng, những viên kim cương mà bà sở hữu đều được GIA kiểm định và có giá trị lớn.
Một số người môi giới, chủ tiệm kim cương sành sỏi cũng ước tính giá trị mâm kim cương của nữ đại gia.
Giao động từ vài trăm đến vài nghìn tỷ đồng, tùy độ hiếm và tinh khiết của viên kim cương.
Việc đeo quá nhiều trang sức, bà Phương Hằng thường bị chê kém tinh tế, khoe của quá đà.
Nhưng điều này không khiến bà bận tâm, vì nữ đại gia tin rằng mình biết kiếm tiền thì phải biết hưởng thụ, tiêu xài cho bản thân.
Cũng có lần để đáp trả thắc mắc việc nhà lắm tiền nhiều của mà phải đi vay ngân hàng để làm nhà máy oxy.
Bà Phương Hằng tiện tay khoe cả sấp sổ đỏ cân ký của mình để chứng tỏ mình giàu có, bất động sản rất nhiều.
Nữ đại gia cho rằng việc kinh doanh khan hiếm tiền mặt cũng là chuyện bình thường, quan trọng tài sản nhiều đến đâu.
Choáng ngợp với dàn siêu xe của bà Phương Hằng, chiếc đắt nhất không dưới 50 tỷ.
Không chỉ sở hữu nhiều bất động sản và kim cương, theo bài viết choáng ngợp với dàn siêu xe của bà Phương Hằng.
Chiếc đắt nhất giá không dưới 50 tỷ đồng trên tạp chí Doanh nghiệp và Tiếp thị.
Dàn siêu xe xe sang của bà Nguyễn Phương Hằng cũng rất đa dạng với những mẫu xe đắt đỏ bậc nhất Việt Nam.
Có thể kể tới như Rolls-Royce Phantom, Rolls-Royce Ghost Series 2, Rolls-Royce Wraith.
Mercedes Maybach S600 là dòng xe có giá trị thấp nhất trong bộ sưu tập xe đồ sộ của bà Phương Hằng.
Nhưng Mercedes Maybach S600 cũng có giá lên tới 16 tỷ đồng.
Chiếc xe sở hữu ngoại hình sang trọng, nhiều công nghệ hiện đại, cùng khoang nội thất rộng rãi nhiều tiện nghi.
Mercedes Maybach S600 sử dụng động cơ V12, dung tích 6,0 lít, sản sinh công suất lên đến 530 mã lực.
và đạt 830 Nm mô men xoắn.
Kèm hộp số tự động 7 cấp 7G Tronic Plus.
Đây là chiếc xe siêu sang Rolls-Royce đầu tiên tại Bình Dương vào thời điểm mới ra mắt.
Sau một thời gian dài, ông chủ của Đại Nam đã bán lại chiếc xe Rolls-Royce Phantom để tậu hai chiếc Rolls-Royce khác.
Được biết siêu xe này có giá không dưới 30 tỷ đồng.
Rolls-Royce Phantom của bà Phương Hằng và chồng thuộc thế hệ đầu tiên.
Chiếc xe siêu sang này sở hữu khối động cơ V12, dung tích 6,75 lít, sản sinh công suất tối đa 453 mã lực.
Ở vòng tua máy 5.350 vòng một phút.
Mô men xoắn cực đại 720 Nm ở vòng tua 3.500 vòng một phút.
Hộp số tự động 6 cấp, tốc độ tối đa của Rolls-Royce Phantom là 250 km/h.
Bentley Continental GTC đã dừng sản xuất từ khá lâu.
Nhưng cũng là một trong những tuyệt tác của dòng xe siêu sang mui trần đắt tiền trên thế giới.
Dòng xe Bentley Continental GTC tại thời điểm được đưa về nước vào năm 2008.
Đã làm chấn động giới mê.
Xe Việt và có giá bán ước tính trên 10 tỷ đồng.
Điểm nhấn của Bentley Continental GTC chính là mui xe bằng vải.
Có thể dễ dàng đóng hoặc mở mui trong thời gian từ 15 đến 17 giây.
Xe siêu sang mui trần Bentley Continental GTC của nữ doanh nhân Nguyễn Phương Hằng.
Được trang bị khối động cơ W12, 12 xi lanh xếp hình chữ V kép, dung tích 6,0 lít.
Sản sinh công suất tối đa 552 mã lực tại vòng tua máy 6.000 vòng một phút.
và mô men xoắn cực đại đạt 650 Nm.
Động cơ trên xe siêu sang mui trần Bentley Continental GTC sẽ kết hợp.
Cùng hộp số tự động 6 cấp và hệ dẫn động 4 bánh.
Nhờ đó, mẫu xe này chỉ mất khoảng thời gian 5,1 giây để tăng tốc.
Từ vị trí xuất phát lên 100 km trên giờ trước khi đạt vận tốc tối đa 314 km.
Rolls-Royce Ghost Series 2 thường xuyên được bà Nguyễn Phương Hằng sử dụng.
Trong những dịp đặc biệt hay xuất hiện trước công chúng.
Khi xuất hiện tại thành phố Hồ Chí Minh, Rolls-Royce Ghost Series 2 màu cam.
Sau được đổi sang màu đen mang biển số 51 của bà Nguyễn Phương Hằng.
Từng khiến nhiều dân chơi xe ngả mũ.
Chiếc xe được định giá rơi vào tầm 30-40 tỷ đồng khi về đến Việt Nam.
Rolls-Royce Ghost Series 2 sở hữu khối động cơ V12, dung tích 6,6 lít tăng áp kép.
cho công suất tối đa 570 mã lực và mô men xoắn cực đại 780 Nm.
Xe có thể tăng tốc từ 0 đến 100 km trên giờ chỉ trong vòng 4,8 giây.
và đạt vận tốc tối đa 249 km trên giờ.
Rolls-Royce Wraith là dòng cúp siêu sang có trong bộ sưu tập xế hộp của bà Phương Hằng.
Chiếc xe có ngoại thất thuộc dạng kiệt tác trong làng xe ô tô.
Và nội thất xa xỉ bậc nhất thế giới.
Rolls-Royce Wraith có giá khoảng 40 tỷ đồng và trở thành chiếc xế hộp giá trị thứ ba.
Thường xuyên được nữ CEO Đại Nam sử dụng.
Được biết, Rolls-Royce Wraith sử dụng khối động cơ V12.
Cung cấp sức mạnh khoảng 620 mã lực với thời gian tăng tốc từ 0 đến 100 km/h khoảng 4,6 giây.
Trong những chiếc xe thường xuyên xuất hiện cùng bà Phương Hằng.
Bentley Limousine EWB là chiếc xe đắt giá nhất với ước tính khoảng 50 tỷ đồng.
Bentley Merson EWB là món quà sinh nhật mà chồng của bà là ông Dũng Lò Vôi tặng vợ vào tháng 7 năm 2020.
Bentley Mercian 2017 là dòng siêu xe sang, vô cùng đắt tiền.
Đây cũng là mẫu xe ô tô hạng sang siêu hiếm ở làng xe Việt Nam.
Mẫu xe sang dòng Bentley Mulsanne EWB đầu tiên có mặt ở Việt Nam.
Chiếc xe được nhập mới nguyên chiếc và khui công.
Vào năm 2017 tại cảng Hải Phòng.
Bentley Mercian EWB là một trong những mẫu xe ít xuất hiện ở Việt Nam.
Cạnh tranh với Rolls-Royce Phantom với động cơ V8 6,75 lít twin turbocharged.
Có công suất tối đa đạt 505 mã lực và mô men xoắn lên đến 1020 Nm.
Sở hữu khối tài sản khổng lồ nhiều người mơ ước.
Bà Nguyễn Phương Hằng cũng được biết đến là một người rất thường xuyên làm từ thiện.
Tuy nhiên, họa từ miệng mà ra, những phát ngôn của CEO này trong suốt thời gian qua.
Khiến bà không tránh khỏi việc vướng vào vòng lao lý.
Những thông tin tiếp theo về quá trình điều tra vụ việc này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi đến cuối video. Hẹn gặp lại quý vị ở những tin tức tiếp theo.